Trong 2 ngày 25 và 26 tháng 5, UBND tỉnh Yên Bái sẽ tổ chức Festival Dù lượn.
Bay trên mùa nước đổ năm 2019 trên danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Tại đèo Khau Phạ. Đây là điểm bay đẹp nhất Việt Nam cũng như trên thế giới.
Với độ cao 1.300 mét so với mực nước biển.
Cùng sự kiện bay trên mùa vàng vào tháng 9 thì sự kiện bay trên mùa nước đổ vào tháng 5.
Sẽ trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng riêng của huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Bay trên mùa nước đổ là sự kiện bay lớn nhất của cả nước.
Thu hút sự tham gia của hàng trăm phi công trong nước và thế giới.
Ngắm nhìn những thửa ruộng bậc thang của đồng bào Thái, Mông từ trên cao hiện lên đầy lung linh.
Huyền ảo như một bức tranh sống động đầy hơi thở của cuộc sống.
Những thửa ruộng bậc thang biến thành giải lụa màu lấp lánh, vắt vẻo trên các sườn núi.
Tại sự kiện này, các phi công trong nước và nước ngoài có cơ hội được giao lưu.
Học hỏi, trải nghiệm. Nhân dịp này, huyện Mù Cang Chải cũng tổ chức.
Trưng bày các sản phẩm của địa phương, tổ chức hội thi múa khèn Mông.
Tổ chức trọi dê, giã bánh dày, tổ chức các tour, tuyến du lịch cộng đồng phục vụ du khách.